Khi vừa tan trường, một nam sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Hoàng Hoa Thám.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã bất ngờ bị một thanh niên lạ mặt cầm dao đuổi đánh.
Hiện nhà trường đang phối hợp với lực lượng công an để làm rõ vụ việc.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 4 trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip.
Ghi lại cảnh một thanh niên đang cầm dao đuổi đánh nam sinh mặc đồng phục của trường Trung học phổ thông Hoàng Hoa Thám.
Vụ việc diễn ra nhanh chóng trên đường Tôn Đức Thắng, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku.
Ngay khi nắm được sự việc, nhà trường đã thông báo với các lớp để tìm kiếm học sinh có liên quan.
hiện học sinh này đã được mời lên để phối hợp cùng công an xác minh điều tra vụ việc